Theo dõi, đánh giá rồi kiến nghị xử lý khi có vấn đề nó đã có cái cải thiện. Trong bối cảnh nền kinh tế phục hồi chậm chạp thì kinh tế ASEAN vẫn trên đà tăng trưởng khoảng 5%.
Cao gần gấp đôi so với mức tăng trưởng trung bình của thế giới.
Sự hình thành cộng đồng ASEAN đã đưa ASEAN thành một tổng thể thống nhất.
Và là nền kinh tế lớn thứ ba châu Á, lớn thứ bảy trên thế giới hiện nay.
Được kỳ vọng sẽ vươn lên là nền kinh tế thứ tư thế giới vào năm 2030.
Đáng chú ý, năm 2016, ASEAN đã họp cấp.
Cao đặc biệt với Mỹ, cấp cao kỷ niệm với Nga, Trung Quốc.
Trong đó đã thông qua những tuyên bố kế hoạch quan trọng định hướng cho công tác thời gian tới.
Trong năm 2016, ASEAN đã xây dựng được hai kế hoạch quan trọng.
Đó là tổng thể kết nối ASEAN 2025 và kế hoạch sáng kiến công tác liên kết ASEAN giai đoạn 3.
Để các nước ASEAN bắt tay vào triển khai kế hoạch từ nay đến năm 2025.
ASEAN đang trao đổi để tìm.
Ra những cái giải pháp, trong đó có cái việc cải tiến cái thể thức rồi phương thức hoạt động.
Nâng cao năng lực bộ máy, đồng thời là tạo ra một cái cơ chế liên kết nội khối.
Thông thoáng hơn thông qua những cái biện pháp như là thuận lợi hóa thương mại.
Đầu tư, lao động, giao thông kết nối, vân vân.
Quá trình của các nước ASEAN vẫn là tạo dựng được một cái cơ sở đồng nhất.
Hay là thống nhất về cơ sở.
Sản xuất, một thị trường thống nhất.
Thì đó là cái hiện hữu của cái cộng đồng kinh tế ASEAN đang.
Đang phát huy với các hàng rào thuế quan được bãi bỏ.
Với các cái tạo thuận lợi cho vấn đề liên kết sản xuất về các lĩnh vực.
Cũng như trong ASEAN đang xây dựng.
Không chỉ ASEAN, ASEAN bây giờ không thể nhìn vào cộng đồng của ASEAN hiện.

và đã bắt đầu xây dựng
Mà đã bắt đầu tính đến là cộng đồng ASEAN sau năm 2025 như thế nào.
Với những diễn biến tình hình quốc tế và khu vực như hiện nay.
Đang đặt ra cho ASEAN những thách thức mới.
Như vậy, hơn bao giờ hết,
Việc ASEAN duy trì đoàn kết, phát huy vai trò trung tâm.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng để nâng cao vị thế của ASEAN.
Đồng thời đóng góp cho việc duy trì hòa bình, an ninh và phát triển.
Trong bức tranh toàn cảnh thế giới vẫn còn gam màu xám.
Cộng đồng ASEAN đang nổi lên như một điểm sáng.
Khẳng định giá trị trường tồn, hợp tác đối thoại và hội nhập.
Những thành công nói trên không chỉ chứng minh sự đúng đắn.
Con đường ASEAN đã theo đuổi suốt nửa thế kỷ qua.
Mà còn củng cố quyết tâm của các nước ASEAN thông qua.
Để định hình một tương lai tươi sáng hơn cho 10 quốc gia thành viên.
Vâng, thưa ông Nguyễn Thành Hưng, năm 2017 thì đánh dấu 50 năm.
Hình thành và phát triển của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Ông có thể chia sẻ với chúng tôi về những thành tựu mà ASEAN đã đạt được trong 50 năm qua.
Vâng, nói về ASEAN thì như chúng ta đã biết là ASEAN đã thành lập được 50 năm.
Từ năm 967 cho đến nay.
Trải qua 50 năm hoạt động và phát triển thì ASEAN đã đạt được rất nhiều kết quả.
Và cũng có rất nhiều những thách thức.
Nhưng mà chúng ta phải kể đến một số những cái kết quả chủ.
asean đã đạt được

Thứ nhất là về vấn đề tăng trưởng kinh tế.
Thì ASEAN đã cùng nhau hợp tác để thúc đẩy cái kinh tế phát triển với tốc độ trung bình là 5% một năm.
Và đến năm 2016 thì cái tốc độ đó cũng đã tăng lên và đưa ASEAN trở thành một cái khu vực kinh tế thứ bảy trên toàn thế giới.
Và đến năm 2017 thì cái vị trí đó đã được tăng thêm một bậc, tức là vị trí thứ 6, mà dự kiến đến năm hai nghìn.
Thì ASEAN sẽ trở thành nền kinh tế thứ năm trên toàn thế giới.
Cái kết quả thứ hai thì trong suốt quá trình hoạt động đó thì ASEAN đã cùng hợp tác để giữ gìn cái an ninh trật tự của khu vực.
Là một cái khu vực mà ổn định, phát triển năng động.
vấn đề thứ ba là asean trong năm mươi năm qua đã thúc đẩy cùng nhau để thành lập ra một cái cộng đồng asean với ba cái trụ cột chính là hợp tác kinh tế
Thúc đẩy cùng nhau để thành lập ra được một cái cộng đồng ASEAN với ba cái trụ cột chính là hợp tác kinh tế.
Hợp tác chính trị, an ninh quốc phòng.
Và cái trụ cột thứ ba là cái trụ cột về khoa giáo, văn xã, giáo dục và đào tạo.
Thì trong ba cái trụ cột này đã thúc đẩy toàn bộ cái hoạt động về kinh tế, về chính trị cũng như về xã hội trong ASEAN.
Một cái kết quả thứ tư chúng ta phải kể đến là cái kết quả của ASEAN đã cùng nhau cam kết để thúc đẩy cái thương mại đa phương thông qua các cái hiệp định thương mại tự do ký giữa ASEAN với các nước.
Mà chúng ta đã từng nghe là ASEAN cộng 1, ASEAN cộng 3 và đến bây giờ là chúng ta có ASEAN cộng 6.
Chúng ta thấy rằng là với cái hoạt động và phát triển của ASEAN thì các nước đã công nhận ASEAN là một tổ chức quốc tế khu vực thành công nhất.
Và là một cái tổ chức mà đóng góp nhiều nhất trong cái hoạt động thúc đẩy hợp tác APEC.
Mà chúng ta đã biết là hội nghị APEC đang diễn ra ở Việt Nam trong thời gian hiện nay.
Đó thì là những cái thành quả hết sức đáng mừng và thể hiện cái niềm tự hào của chúng ta khi mà ASEAN đã trở thành một cái khối thống nhất và một cái khu vực có ảnh hưởng và có cái tốc độ tăng trưởng kinh tế tốt.
Ngoài ra thì trong 50 năm qua thì chắc hẳn là ASEAN cũng phải đối mặt với không ít những thách thức. Ông chia sẻ như thế nào về những thách thức này ạ?
Vâng, nói về những cái thách thức của ASEAN trong 50 năm qua thì chắc chắn là chúng ta cũng đã nhận thấy, trong đó có thể kể đến những cái thông tin mà chúng tôi thường là đánh giá rằng.
Các cái nguyên nhân mà dẫn đến những cái thách thức đó của ASEAN là do cái vấn đề truyền tải thông tin. Tại sao tôi lại nói vấn đề truyền tải thông tin?
Là vì trong thời gian vừa qua thì các hoạt động của ASEAN có thể nói rằng là cũng đã hoạt động rất tích cực trong nhiều lĩnh vực.
Nhưng mà cái thông tin để đưa đến người dân của từng nước thành viên thì chưa được nhiều. Thậm chí là cũng làm những cái thách thức đối với những phóng viên là viết những cái nội dung gì và viết cho ai đọc.
Chủ yếu là ASEAN đưa tin những cái nội dung cuộc họp hoặc là những cái hình thức của cuộc họp. Còn cái vấn đề cốt lõi của những cái cam kết thì chưa được truyền tải một cách chính thức đến từng người dân của từng nước ASEAN.
Do vậy mà cái việc thúc đẩy hợp tác trong ASEAN thì trong thời gian vừa qua nó cũng không được như ý muốn. Cái thứ hai có thể kể đến là trong vấn đề hợp tác khu vực thì vì các nước ASEAN đều là những cái nước mà có những trình độ phát triển kinh tế.
Không chênh lệch nhau nhiều lắm, cho nên cái sự hỗ trợ lẫn nhau nó chưa được thể hiện nhiều. Chính vì vậy cho nên là cái nội dung ban đầu, cái mục tiêu ban đầu của ASEAN là để thúc đẩy cái hoạt động nội khối thì cũng không mang lại những cái kết quả như là mong muốn.
Do đó mà ASEAN đã chuyển hướng sang một cái hợp tác khác là hợp tác với hợp tác ngoài khối.
Mà chính vì vậy cho nên ASEAN đã thúc đẩy những cái hoạt động về hợp tác đối ngoại như là những cái hiệp.
Thương mại tự do ASEAN cộng 1, ASEAN cộng 3 và ASEAN cộng 6.
Vâng, cũng đã có những cái giải pháp được đưa ra để làm thế nào mà khắc phục những cái thách thức mà ASEAN phải đối diện, đúng không ạ?
Tuy nhiên là thời gian gần đây thì người ta vẫn nhắc tới tính liên kết của ASEAN, của các quốc gia trong ASEAN.
Đặc biệt là khi cùng với nhau giải quyết những vấn đề và những cái mâu thuẫn hay là những cái thách thức.
Ông chia sẻ như thế nào về điều này?
Về vấn đề giải quyết những vấn đề khu vực thì chúng ta đã theo dõi rất nhiều những cái thông tin đại chúng trong thời gian qua.
Thì chúng ta thấy rằng là các vấn đề khu vực cũng mang nhiều những cái vấn đề lợi ích của từng quốc gia.
Mà trong đó thì tôi vẫn phải đề cập đến vấn đề truyền tải thông tin.
Từ cái chỗ truyền tải thông tin giữa các quốc gia nó không đồng nhất.
Do đó mà những cái lợi ích của quốc gia xuất phát từ những lợi ích của quốc gia thì không có những lợi ích của khu vực.
Do vậy mỗi quốc gia cũng có những cái sự hiểu chưa đúng hoặc là cái sự thúc đẩy hợp tác trong cái lợi ích khu vực nó chưa đến cái mức mà như chúng ta mong muốn.
Do vậy mà cũng còn có những cái vấn đề bất cập.
Chính vì vậy cho nên là ASEAN đã thành lập ra ba cái trụ cột.
Là trụ cột về an ninh chính trị quốc phòng, trụ cột về kinh tế và trụ cột về khoa giáo, khoa học, xã hội, giáo dục và đào tạo.
Để làm sao thúc đẩy hợp tác mang lại lợi ích chung của cả khu vực trong cái thời gian tới.
Vâng, ông vừa có nhắc tới những cái trụ cột trong cái mối quan hệ của ASEAN, các quốc gia ASEAN với nhau ạ.
Vậy thì đâu là những cái trọng tâm mà các quốc gia ASEAN hướng tới trong việc hợp tác trong thời gian tới?
Vâng, nói về ba cái trụ cột trong cái cộng đồng ASEAN ấy thì chúng ta phải nhắc đến một cái trụ cột đang rất là được nhiều người quan tâm.
Đó là cái trụ cột về kinh tế, hay là chúng ta còn gọi là AEC.
Thế thì trong cái trụ cột về kinh tế này thì mục tiêu của cái trụ cột này là phát triển một cái khu vực đồng nhất, một cái khu vực sản xuất thống nhất để làm sao thúc đẩy cái sản xuất của ASEAN với bên ngoài và trở thành một cái thị trường chung.
Thế thì đây là một cái mục tiêu mà để đưa ASEAN trở thành một cái khu vực năng động, khu vực hấp dẫn đối với nhà đầu tư nước ngoài và cái khu vực phát triển kinh tế năng động nhất.
Cái điều thứ hai á là.
Vấn đề phát triển đối ngoại thì ASEAN sẽ trở thành một cái hợp tác quốc tế mạnh.
Chính vì vậy mà trong thời gian vừa qua, ASEAN cũng đã thúc đẩy cái hiệp định thương mại tự do FTA với rất nhiều quốc gia trên thế giới.
Từ những cái hợp tác ban đầu là ASEAN cộng 1, rồi đến ASEAN cộng 3, rồi đến bây giờ chúng ta đã thúc đẩy đến cái hiệp định RCEP là đang đàm phán với ASEAN cộng 6.
Thưa ông, năm 1995, tức là cách đây hơn 20 năm thì Việt Nam chính thức trở thành thành viên thứ bảy của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Trở thành một cái bộ phận, một cái thành viên của tổ chức này.
Vậy thì trong suốt quá trình hơn 20 năm đó thì Việt Nam đã có những cái đóng góp như thế nào cho cái sự phát triển của tổ chức khu vực này ạ?
Vâng, trải qua 20 năm kể từ khi Việt Nam gia nhập ASEAN thì Việt Nam luôn luôn được đánh giá là một thành viên tích cực và đóng góp nhiều trong cái hoạt động của ASEAN.
Chúng ta phải kể đến ngay từ những ngày đầu sau khi Việt Nam trở thành thành viên chính thức của ASEAN thì chúng ta đã tham.
Mà định hình những cái quy định, những cái luật chơi của ASEAN.
Cái thứ hai là đã tham gia vào để mà xây dựng cái cộng đồng ASEAN.
Và tiếp theo đó là ba cái trụ cột chính là trụ cột về an ninh quốc phòng, về kinh tế và về khoa giáo văn xã.
Thế thì ba cái trụ cột này á, thì Việt Nam luôn luôn là một cái thành viên tích cực đóng góp và định hình được các cái nội dung hợp tác.
Cái thứ hai là trong suốt thời gian qua thì Việt Nam đã tham gia vào để làm thúc đẩy cái uy tín của ASEAN trên trường quốc tế.
Rồi mang lại cái hợp tác giữa Việt Nam với ASEAN cũng như là ASEAN với các nước trên thế giới.
Cái điểm thứ ba là trong thời gian qua thì Việt Nam đã đóng góp tích cực vào cái việc mà tham gia vào các cái tổ chức quốc tế của ASEAN.
Cụ thể như là đã định hình đưa ra những sáng kiến để mà thúc đẩy cái hợp tác giữa ASEAN với APEC.
Và một điểm cuối cùng nữa là Việt Nam đã tích cực tham gia vào hoạch định và phê chuẩn cái hiến chương ASEAN trong thời gian vừa qua.
Vâng, vậy thì trong thời gian tới thì đâu là những cái định hướng khi mà chúng ta tham gia và đóng góp cho cái tổ chức khu vực ASEAN này?
Vâng, trong thời gian tới thì Việt Nam vẫn trở thành một cái thành viên tích cực và năng động trong ASEAN, mà cái chủ trương của chúng ta, của chính phủ Việt Nam là đóng góp.
Mà xây dựng những cái nội dung của cộng đồng ASEAN, thúc đẩy các nội dung của ba trụ cột ASEAN và đặc biệt là thúc đẩy cái việc mà hợp tác nội bộ của ASEAN giữ được cái an ninh chính trị ở khu vực tốt hơn.
Và thúc đẩy cái hợp tác đối ngoại tốt hơn và cũng như là xây dựng một cái chương trình hành động để thực thi các cái cam kết của cộng đồng ASEAN trong thời gian tới.
Vâng, với những cái thành tựu mà chúng ta đã đạt được thì hy vọng rằng trong thời gian tới thì các quốc gia ASEAN cùng với đó là vai trò của Việt Nam thì chúng ta sẽ thấy một cái khu vực ASEAN ngày càng thịnh vượng hơn, phát triển hơn và gắn kết chặt chẽ với nhau hơn.
một lần nữa thì xin cảm ơn ông nguyễn thành hưng đã dành thời gian và chia sẻ với chúng tôi ngày hôm nay
Vâng, xin cảm ơn chị Minh Ngân.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây.